Ngày 22 tháng 9, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện và bắt giữ một xe tải chở hơn 40 mét khối gỗ không có giấy tờ hợp pháp.
Số lượng gỗ này bị lực lượng chức năng phát hiện khi đang lưu thông trên đoạn đường qua thôn 14, xã Ia Rvê, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Qua kiểm tra, trên xe có hơn 40 mét khối gỗ.
Tài xế khai nhận vận chuyển số gỗ này từ thị xã Iarve, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk đến huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang để dựng nhà.
Nhưng lại không xuất trình được bất cứ giấy tờ nào liên quan chứng minh nguồn gốc số gỗ trên.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ số tăng vật gỗ lậu cùng phương tiện vận chuyển trái phép để tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ.